Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, trên đường Phan Đăng Lưu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo camera hành trình trên ô tô ghi lại vào thời điểm kể trên, xe máy do nạn nhân điều khiển di chuyển trên đường Phan Đăng Lưu.
Hướng đi vào trung tâm thành phố Vinh. Khi xe của nạn nhân đến số 4 đường Phan Đăng Lưu thì đâm vào cửa một ô tô con bất ngờ mở.
Lúc này một xe chở rác thuộc công ty môi trường đô thị Nghệ An đã cán qua người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Công an thành phố Vinh đã điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn, đồng thời phân luồng giao thông.